Ban tổ chức Festival Huế 2020 cho biết, đến thời điểm này đã có 20 quốc gia nhận lời gửi đoàn nghệ thuật đến trình diễn tại Festival Huế 2020.
Với chủ đề Di sản văn hóa với hội nhập và phát triển, Huế luôn luôn mới, Festival Huế lần thứ 11 diễn ra từ ngày 1 đến ngày 6 tháng 4 năm 2015.
Hứa hẹn mang lại cho người tham dự những trải nghiệm mới lạ và độc đáo về văn hóa, lịch sử và nghệ thuật.
Ban tổ chức Festival Huế 2020 cũng đã công bố bộ nhận diện được thiết kế cách điệu từ bốn linh vật trong mỹ thuật cung đình Huế.
Gồm Long, Lân, Quy, Phụng để minh họa cho bốn cụm chủ đề: một Huế di sản, một Huế tâm linh, một Huế nên thơ và hiện đại và một Festival Huế độc đáo.